Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã có kết luận về nguyên nhân xảy ra cháy tại quán karaoke số 68 Trần Thái Tông.
Phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, làm 13 người tử vong.
Theo kết luận, nhà số 68 Trần Thái Tông được chị Nguyễn Diệu Linh, 30 tuổi.
Trú tại phường Văn Quán, quận Hà Đông, hợp đồng thuê để kinh doanh dịch vụ karaoke.
Người này đã thuê công ty cổ phần đầu tư thương mại Thiện An Phú.
Tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm thiết kế thi công, lắp đặt thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Ngày 13 tháng 10, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã cấp giấy chứng nhận thẩm quyền thiết kế về phòng cháy chữa cháy.
Đến ngày 31 tháng 10, công trình này đã thi công đạt 90 tiến độ công trình.
Tuy nhiên, trong quá trình thi công, chủ đầu tư đã tự ý nêu yêu cầu thay đổi một số hạng mục.
Cụ thể, cửa thoát hiểm ở tầng 2 không được lắp đặt, đường ống nước thuộc hệ thống chữa cháy tự động.
Đã được thay đổi chủng loại từ D32 xuống thành D25, vách kính chống cháy 60 phút.
Cửa phòng chống cháy 45 phút chưa được thực hiện.
Đến ngày 1 tháng 11, trong lúc thợ thi công, chủ kinh doanh vẫn cho khách hát tại phòng hát 502 và 601 từ 12 giờ.
Khoảng 13 h 30 phút, Hoàng Văn Tuấn, 23 tuổi, trú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Là thợ hàn cắt, không có bằng cấp, chứng nhận hành nghề, được thuê làm tại tầng 2.
Cắt cửa bản lề và bắn lên vách gây cháy.
Hiện công an thành phố đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tòa án nhân dân thống nhất quan điểm đánh giá chứng cứ chứng minh hành vi vi phạm của các đối tượng.
Để quyết định khởi tố bị can, điều tra, truy tố, xét xử nghiêm minh theo pháp luật.